Đất đá ao ạt đổ về, lòng suối, đất sản xuất, ao cá của người dân bị vùi lấp.
Mới bước vào đầu mùa mưa nhưng nhiều hộ dân ở xã Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã phải sống trong cảnh lo lắng, đời sống gặp nhiều khó khăn.
Vậy tại sao người dân ở đây lại gặp phải những khó khăn như vậy?
Phóng sự do phóng viên truyền hình nhân dân mới thực hiện sẽ cho thấy rõ hơn về điều này.
Một phần cánh đồng thôn Bản Diếu, xã Ngọc Phái thay vì màu xanh của lúa.
Thì nay chỉ còn trơ toàn sỏi đá, ruộng lúa bị vùi lấp.
Năm nay gia đình anh Nông Văn Huấn và hàng chục hộ dân khác ở đây không thể thu hoạch.
Theo thống kê, sau trận mưa lớn giữa tháng 6 vừa qua, đã có gần 1 hectare đất ruộng.
Và nhiều ao nuôi cá của người dân ở thôn Bản Diếu bị ảnh hưởng.
Tổng diện tích của tôi là có 500 mét vuông. Đấy, bây giờ vùi lấp hết rồi, không có gì canh tác. Đấy, bây giờ đấy nhìn toàn đá toàn đất mà không làm được đâu. Nhà tôi thì có 1.300 mét vuông. Thì từ lúc có nhà máy trên kia thải xuống thì vùi lấp hết.
Gia đình tôi cũng rất lo lắng, chủ yếu là vào nông nghiệp.
Có mảnh đất thì trôi đi hết rồi, đất đá vùi hết rồi thì cũng chả biết làm ăn nào.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do phía trên cánh đồng này là những bãi đổ thải đất.
đá khổng lồ được đào đắp khi thi công đường tỉnh 250.
Ngoài ra chỉ cách cánh đồng thôn Bản Diếu hơn.
Một km, công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh đã xây dựng một hồ chứa nước.
để phục vụ chế biến khoáng sản.
Gần đây cuối cửa xả của hồ liên tục sạt lở khiến đất đá tràn về phía hạ lưu.
Yêu cầu đơn vị là công ty Ngọc Linh khẩn trương gia cố cái thân đập hồ điều hòa.
Và xây dựng phương án đảm bảo an toàn vùng hạ du hồ điều hòa.
Thực hiện an toàn hồ đập và hồ chứa theo quy định tại Nghị định 114 năm.
Của Chính phủ.
Thời gian chúng tôi yêu cầu là hoàn thành trước 15 tháng 7 này.
Đền bù thiệt hại, hỗ trợ sản lượng cho người dân bị ảnh hưởng.
Do đất đá bồi lắng và lấp ruộng ao.
Thời gian yêu cầu hoàn thành trong trước ngày 30 tháng 7 năm 2020.
Trước 30 tháng 7 là chúng tôi chỉ đền bù cho bà con.
Kể cả 30 tháng 8 chỉ khắc phục cho đất đá nó khỏi tràn vào suối thôi.
Chứ khắc phục triệt để thì phải có thời gian.
Là tôi phải xử lý lại bờ đập của chúng tôi.
Lô đèn dưới lên, giật cấp lên, xong rồi làm lại cái mương.
Nước để trả lại cho dân.
Hiện nay sát mép bờ suối dọc tỉnh lộ 254 và khu vực chứa đất thải.
Trong phạm vi công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh.
Khối lượng đất đá thải còn rất lớn.
Khi lòng suối đã cao hơn ruộng, chỉ một trận mưa lớn, đất đá tràn xuống.
Thì cánh đồng thôn Bản Diếu phía dưới có thể bị xóa sổ.
Do đó, chính quyền địa phương cần chỉ đạo quyết liệt.
Yêu cầu doanh nghiệp nhanh chóng khắc phục để ổn định lâu dài cuộc sống cho người dân.